Về phần mình, lãnh đạo Liên minh Doanh nghiệp châu Âu ASEAN cho biết, Liên minh đã và đang kết nạp thành viên gồm các tập đoàn đa quốc gia trong các lĩnh vực tài chính, logistics, tự động hóa, nông nghiệp, dầu khí, y tế, là những lĩnh vực mà Việt Nam còn nhiều dư địa hợp tác và ủng hộ việc sớm ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU nhằm tạo động lực mới cho hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và EU phát triển mạnh mẽ.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức làm việc tại Hà Lan.
Chiều ngày 9 tháng 7 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tiếp Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành tập đoàn Valmet của Áo.
Thủ tướng đánh giá cao hoạt động của Vamed trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, y tế và chất lượng cuộc sống tại nhiều nước trên thế giới.
Thủ tướng đề nghị Vamed tiếp tục đồng hành, hỗ trợ ngành y tế Việt Nam thực hiện tốt các dự án mới trong thời gian tới.
Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Vamet khẳng định Vamet sẽ tiếp tục hợp tác tích cực với các bộ ngành liên quan của Việt Nam nhằm tìm kiếm các nguồn vốn hỗ trợ, các trang thiết bị phù hợp cho Việt Nam.
Tại cuộc tiếp ban lãnh đạo Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò cầu nối của Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam thời gian qua.
Góp phần rất tích cực vào việc hỗ trợ, tư vấn hợp tác giữa các doanh nghiệp hai nước, qua đó thúc đẩy thương mại và đầu tư song phương.
Thủ tướng đề nghị Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam thúc đẩy các doanh nghiệp Hà Lan tăng cường trao đổi thương mại, đầu tư, du lịch với Việt Nam, đặc biệt là tổ chức các đoàn doanh nghiệp Hà Lan sang Việt Nam khảo sát, tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh.
Lãnh đạo Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam khẳng định sẽ tiếp tục phát huy vai trò cầu nối doanh nghiệp hai nước, phát triển quan hệ hữu nghị Việt Nam Hà Lan và góp phần phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Tối ngày 9 tháng 7 theo giờ địa phương, tức rạng sáng ngày 10 tháng 7 theo giờ Hà Nội, tại thủ đô hành chính La Hay, Den Haag, Vương quốc Hà Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đã đến thăm và cắt băng khánh thành trụ sở mới của Đại sứ quán Việt Nam.
Hà Lan và nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đông đảo đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập tại đây.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng đánh giá cao vai trò của cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan trong việc góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước trên tinh thần đối tác chiến lược và mong muốn cộng đồng người Việt nơi đây tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, giúp đỡ nhau trong cuộc sống, giữ gìn truyền thống, bản sắc văn hóa dân tộc.
Thủ tướng cũng mong muốn Đại sứ quán Việt Nam tại Hà Lan tiếp tục làm tốt công tác được Đảng, Nhà nước giao phó, góp phần tích cực vào việc củng cố và tăng cường quan hệ hai nước.
Thưa quý vị, tuần lễ cấp cao APEC sẽ diễn ra tại Đà Nẵng vào tháng 11 tới, là sự kiện quan trọng của đất nước.
Với vai trò là thành phố đăng cai, bên cạnh công tác bảo đảm cơ sở vật chất, thành phố Đà Nẵng đang tiến hành tuyển chọn những tình nguyện viên tốt nhất cho sự kiện quan trọng này.
Để chuẩn bị tốt nhất cho sự kiện đặc biệt quan trọng này, bên cạnh công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, thành phố Đà Nẵng đang tiến hành tuyển chọn hơn 400 cộng tác viên là sinh viên đang học tại các trường đại học trên địa bàn.
Không chỉ yêu cầu có trình độ ngoại ngữ tốt, các cộng tác viên tham gia sự kiện APEC còn phải am hiểu địa bàn, nhiệt tình, chăm chỉ, nhanh nhẹn, có tinh thần trách nhiệm và tinh thần kỷ luật.
Do tính chất quan trọng của sự kiện nên trong đợt này, Sở Ngoại vụ thành phố Đà Nẵng sẽ ưu tiên tuyển chọn các ứng viên đã có kinh nghiệm là tình nguyện viên trong các hoạt động, sự kiện quốc tế lớn.
Đà Nẵng có cái thuận lợi, tức là năm 2015 16 để tổ chức cái đại hội thể thao châu Á toàn toàn thế giới tại Đà Nẵng, tức là ABG 5 đấy.
Thì trong cái đợt này thì chúng tôi cũng đã đào tạo được khoảng 1.500 tình nguyện viên.
Và các em này đã làm trong thời gian đó thì được các cái bộ ngành trung ương.
Đặc biệt là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đánh giá rất là cao.
Thì đây sẽ là nền tảng, là cái lực lượng nòng cốt để chúng tôi tuyển dụng lại và chắt lọc những em nào giỏi về ngoại ngữ và đào tạo thêm về kỹ năng về đối ngoại.
Cũng như kỹ năng về các thứ tiếng như tiếng Anh, tiếng Nhật hoặc tiếng Trung để phục vụ cho các cái đoàn.
Hiện tại hàng trăm sinh viên của các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tới dự tuyển làm tình nguyện viên cho tuần lễ cấp cao APEC.
Với những sinh viên này thì được làm tình nguyện viên không chỉ là cơ hội để trau dồi kiến thức.
Mà còn là cơ hội để góp một phần nhỏ vào sự thành công của sự kiện.
Cũng như giới thiệu những hình ảnh về đất nước, con người Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Ngoài việc bổ sung kiến thức về chuyên môn của em thì em còn bổ sung thêm được nhiều thứ cho bản thân.
Ví dụ như là tăng cường sự tự tin, tăng cường ngoại ngữ và biết thêm được nhiều nền văn hóa.
Và nhờ đó em cũng biết thêm được nhiều thứ về APEC.
Được học cách tổ chức của một chương trình lớn. Cái thứ hai là được trau dồi kiến thức.
Cái ngữ văn Anh ngoại ngữ của mình. Và thứ ba là mình có cơ hội có thể gặp gỡ được các bạn bè quốc tế ở nước khác.
Và mình có thể trau dồi được nhiều kỹ năng hơn về cuộc sống.
Cũng như là giới thiệu được hình ảnh đất nước, giới thiệu hình ảnh thành phố của mình cho đến với bạn bè quốc tế.
Do tuần lễ cấp cao APEC là sự kiện quan trọng của đất nước.
Nên việc tuyển chọn tình nguyện viên tại Đà Nẵng sẽ diễn ra một cách khắt khe để lựa chọn những tình nguyện viên tốt nhất.
Sau khi vượt qua các vòng tuyển chọn, những tình nguyện viên sẽ được đào tạo nâng cao để phục vụ cho các đại biểu.
Góp phần vào sự thành công của sự kiện.
Thưa quý vị, khoảng 6 giờ 30 phút 7 giờ sáng nay tại chợ Sài Gòn Tân Thanh.
Thuộc khu vực cửa khẩu Tân Thanh, xã Tân Thanh.
Huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Theo những người dân kinh doanh tại chợ cho biết.
Khu vực phát hỏa ở cửa E của khu chợ, vị trí nằm đối diện với chùa Tân Thanh.
Khu vực này tập trung đông các quầy hàng bày bán các mặt hàng gia dụng như chăn màn, quần áo, đồ điện tử.
Vụ cháy xảy ra quá nhanh khiến cho khoảng trên 30 quầy tạp hóa bị thiêu rụi hoàn toàn.
Kết cấu mái của tòa nhà chợ Sài Gòn Tân Thanh rộng khoảng 2.000 mét đã bị đổ sập. May mắn không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi phát hiện cháy, các lực lượng chức năng tại cửa khẩu như biên phòng, hải quan, công an.
Đã tiếp cận, chữa cháy và giúp người dân vận chuyển hàng hóa ra khỏi khu vực chợ.
Đồng thời cắt cử cán bộ bảo vệ tài sản của người dân an toàn.
Ngoài ra, lực lượng chữa cháy khu vực Đồng Đăng đã khẩn trương di chuyển đến hiện trường.
Cắt hành lang cháy nhằm ngăn chặn sự mở rộng của đám cháy.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ việc, tính toán giá trị thiệt hại.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Giang tiếp tục có mưa trên diện rộng.
Mưa lớn đã gây sạt lở đất nghiêm trọng tại nhiều khu vực, gây thiệt hại to lớn về người và tài sản.
Tại huyện Quản Bạ, mưa lớn vào đêm ngày 8 tháng 7 làm đổ nhà trình tường.
Khiến anh Sân Đức Cường sinh năm 1987 ở thôn Na Lình, xã Nghĩa Thuận tử vong.
Còn tại huyện Bắc Quang, sạt lở đất đá cũng đã làm bị thương chị Nông Thị Sao, 41 tuổi, tại xã Hùng An.
Mưa lớn liên tục từ ngày 6 tháng 7 đã gây sạt lở đất đá làm hư hỏng nặng gần 200 ngôi nhà của người dân ở các huyện, thành phố trong tỉnh.
Mưa lớn cũng làm cho nhiều công trình công cộng trên địa bàn huyện bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Làm sập hoàn toàn nhiều phòng học tại trường tiểu học và trung học cơ sở xã Nậm Dịch, huyện Hoàng Su Phì.
Vùi lấp hoàn toàn các loại giấy tờ sổ sách và trang thiết bị phục vụ giảng dạy của giáo viên và học sinh.
Theo ước tính ban đầu, thiệt hại khoảng trên 10 tỷ đồng.
Hiện nay các cấp, các ngành cũng như Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh đang trực tiếp xuống địa bàn thăm hỏi.
Động viên các gia đình bị thiệt hại, đồng thời phối hợp với lực lượng tại chỗ tiến hành khắc phục hậu quả.
Lên các phương án ổn định cuộc sống trước mắt cũng như lâu dài cho các hộ dân.
Thưa quý vị, đoạn đường trục khu đô thị Mê Linh nối giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc được đầu tư và đưa vào sử dụng từ năm 2000.
Với tổng kinh phí là hơn 2.000 tỷ đồng nhằm góp phần giải quyết nhu cầu giao thông giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc.
Thế nhưng, sau hơn một năm đưa vào sử dụng, đoạn đường dài 12 km này vẫn hoàn toàn không có đèn đường, đèn giao thông.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông, nhất là vào ban đêm.
19 giờ 30 phút tối, tuyến đường trục khu đô thị Mê Linh nối từ Vĩnh Phúc đi Hà Nội chỉ có ánh sáng của phương tiện tham gia giao thông.
Không có đèn đường, các phương tiện giao thông luôn phải sử dụng đèn pha và bấm còi inh ỏi.
Tình trạng này đã diễn ra kể từ ngày tuyến đường này được hoàn thành.
Theo quan sát của phóng viên, mật độ phương tiện tham gia giao thông của tuyến đường này khá đông.
Con đường này thì ngày nào cũng đi và cũng từ lúc làm con đường này xong thì từ ngày làm đến giờ là cũng chưa có đèn khi nào cả. Không có thì tối thì phải chấp nhận thôi, tất nhiên là vẫn là nguy hiểm, xảy ra rủi ro cao hơn. Nếu như mình có đèn ánh sáng ở đường thì rủi ro nó thấp, mình có thể phát hiện được vật cản từ xa. Toàn bộ đoạn đường chạy qua địa phận huyện Mê Linh dài 12 km, có hơn 10 điểm giao cắt ngã ba, ngã tư.
Không có đèn đường và các cột đèn tín hiệu giao thông nên thường xuyên xảy ra va chạm.
Khiến người dân lo sợ mỗi khi phải đi qua tuyến đường này.
Người ta đi làm hay đi về muộn, nhiều khi là xe cộ là người ta cứ bon đường.
Đường mới thì họ chạy nhiều khi là xảy ra tai nạn cũng khá nhiều, mà lặng ở tại cái điểm này thôi.
Cũng đã có người tử vong rồi.
Trong khi đó, giao cắt với tuyến đường nghìn tỷ này là những con đường liên thôn, liên xã lại có điện sáng.
Điều khiến người dân thắc mắc nữa là tuyến đường đã có sẵn hệ thống cáp điện, cột điện, đèn chiếu sáng.
Và cũng đã có thời điểm những chiếc đèn này được bật sáng.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì mà hơn một năm nay hệ thống này lại không được chiếu sáng.
Người dân sống quanh khu vực con đường nghìn tỷ mong muốn các đơn vị quản lý sớm khắc phục tình trạng có đèn nhưng không có điện.
gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Tiếp nối chương trình, Ngân hàng Nhà nước đồng loạt giảm lãi suất điều hành. Hậu Giang hướng đến xây dựng thương hiệu bưởi da xanh. Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 10 tháng 7, một số mức lãi suất sẽ có sự điều chỉnh so với hiện hành theo văn bản mới công bố của Ngân hàng.
Triển khai đến các khu vực xảy ra cháy rừng. Tuy nhiên, việc dập tắt các đám cháy gặp rất nhiều khó khăn do thời tiết khô.
Nóng khắc nghiệt. Theo dự báo, trong những ngày tới, nhiều nơi tại bang California sẽ phải hứng.
Chịu thời tiết nóng bức nguy hiểm, nên nhiệt độ lên tới 43 độ C. Do vậy, tình hình cháy rừng.
Được dự báo sẽ còn diễn biến phức tạp.
Số người thiệt mạng do mưa lũ ở khu vực đảo Kyushu miền Nam Nhật Bản đã tăng lên 18 người.
Trong khi lực lượng cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm hơn 30 người mất tích.
Tại Nhật Bản, mưa lớn kéo dài 3 ngày qua khiến nước sông dâng cao tràn bờ.
Gây ngập nhiều tuyến đường, nhà cửa và trường học. Đến thời điểm hiện tại.
1.700 người đã phải sơ tán, hơn 500 người vẫn bị cô lập và mất liên lạc.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản cảnh báo mưa lớn và lở bùn sẽ còn tiếp diễn trên đảo Kyushu.
Hãng hàng không Kuwait Airways thông báo lệnh cấm mang laptop và máy tính bảng.

Xách tay đối với các chuyến bay của hãng này đến Mỹ đã được Washington dỡ bỏ.
Trên mạng xã hội Twitter, hãng hàng không hàng đầu ở khu vực Trung Đông thông báo.
Các hành khách của hãng này từ sân bay quốc tế Kuwait đến New York.
Có thể sử dụng tất cả các thiết bị điện tử cá nhân của mình.
Trước Kuwait Airways, một loạt hãng hàng không như Emirates, Turkish Airways, Qatar Airways.
Đã được dỡ bỏ lệnh cấm trên trong vài ngày qua.
Chủ yếu sau khi các sân bay tăng cường biện pháp an ninh theo yêu cầu của Bộ An ninh Nội địa Mỹ.